Có hai tiền án là trộm cắp và cướp giật tài sản và cũng vừa mới ra tù nhưng không chịu hoàn lương.
Đối tượng Trần Văn Mong tiếp tục gây ra hàng loạt vụ cướp giật vé số của người lớn tuổi và người tàn tật để lấy tiền tiêu xài.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Mong về tội cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo của một người phụ nữ lớn tuổi hành nghề bán vé số bị một thanh niên đi xe máy cướp giật hơn 60 tờ vé số.
Nên công an phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá đã tiến hành điều tra thì phát hiện đối tượng gây án chính là Trần Văn Mong.
Tại cơ quan công an, Mong thừa nhận đã gây ra vụ cướp giật nói trên và cũng với thủ đoạn tương tự đã thực hiện trót lọt 3 vụ cướp giật vé số của 3 người tàn tật và người già.
Tất cả vé số cướp giật được mong đem bán lại cho một đại lý để lấy tiền tiêu xài cá nhân.